Trước đó bị cáo đã có hai tiền án về cùng tội danh này. Theo cáo trạng, vào ngày 14 tháng 2 tại nhà của Thành ở thị trấn Nam Sách, Công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang Thành đang cầm một túi ni lông chứa 51,99 gram ma túy loại methamphetamine.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận mua của người khác với mục đích để bán.
Căn cứ hồ sơ tài liệu của vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hoàng Kim Thành 16 năm tù.
Công an phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa bắt giữ và ngăn chặn kịp thời.
Một nhóm thanh niên chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác xảy ra trên địa bàn.
Trương Thành Nam Em có mâu thuẫn với nhóm Nguyễn Văn Tài nên đã gọi điện hẹn gặp.
Tại khu phố Vĩnh Phát, phường Vĩnh Hiệp để giải quyết mâu thuẫn.
Nắm bắt được thông tin, vào khoảng 1 giờ sáng ngày 16 tháng 6, phát hiện nhóm của Trường Em gồm 13 người.
Công an phường đã ập ra kiểm tra thu giữ 7 cây dao tự chế được giấu trong cốp xe máy và đưa tất cả về trụ sở.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự.